Thưa quý vị và các bạn, như INTV đã đưa tin, vào khoảng 19 giờ tối qua ngày 31 tháng 3.
Một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại một ngôi nhà 7 tầng thuộc ngõ 60 phố Châu Văn Liêm.
Phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội, khiến một người thiệt mạng.
Ngày 1 tháng 4, cơ quan chức năng quận Nam Từ Liêm, Hà Nội bước đầu xác định được nguyên nhân vụ hỏa hoạn.
Tại phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm là do một nữ nghi phạm châm lửa tự đốt.
Theo đó, trích xuất từ camera an ninh tại hiện trường, sân nhà số 4 ngõ 60 đường Phú Đô.
phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội vào thời điểm 19 h ngày 31 tháng 3.
Xuất hiện một nữ nghi phạm mặc quần áo chống nắng đi từ góc sân ra đứng cạnh khoảng 5 chiếc xe máy liên tục châm lửa.
Sau khoảng 3 đến 4 lần châm lửa, đám cháy bùng lên từ một chiếc xe máy rồi lan ra nhiều chiếc bên cạnh.
Nghi phạm sau khi gây ra vụ việc đã bỏ chạy trên một chiếc xe máy.
Hiện cơ quan chức năng đã tạm giữ nữ nghi phạm này và tiến hành lấy lời khai ban đầu.
Thưa quý vị.
Trong những năm gần đây, khi mà mạng xã hội phát triển, ngoài vai trò là công cụ đóng góp không nhỏ vào công tác tuyên truyền.
Thì song hành với khía cạnh tích cực vẫn còn tồn tại tình trạng truyền thông tin sai sự thật, tin giả gây hoang mang cho cộng đồng.
Vâng, không khó để tìm những bài viết, những video chứa các phát ngôn thiếu kiểm chứng.
Dùng từ ngữ kém văn minh, thậm chí là nhục mạ và xúc phạm người khác.
Vậy trước những hành vi như vậy thì cần phải có những chế tài để xử lý như thế nào?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Nhiều người coi mạng xã hội là nơi để xả stress, để thể hiện cái tôi cá nhân của mình.
Mà không cần quan tâm đến người khác, đến những nguyên tắc đạo đức của xã hội.
Tuy nhiên, pháp luật không cấm cá nhân dùng mạng xã hội để live stream, bày tỏ quan điểm cá nhân.
Nhưng không thể biến mạng xã hội thành nơi có thể sử dụng để xúc phạm danh dự, nhân phẩm của các cá nhân.
Tổ chức sử dụng ngôn ngữ phản cảm, tung tin giả, tin sai sự thật.
đảng và chủ tịch của trung quốc
Nhà nước phải đưa ra những cái luật ngôn ngữ hoặc là những văn bản pháp quy về ngôn ngữ.
Đây sẽ là được xem là những hành lang pháp lý quan trọng để chúng ta có thể soi chiếu và có những cái biện pháp xử lý kịp thời.
Và tôi nghĩ là cần phải có một đối tượng rất quan trọng nữa, đó chính là truyền thông.
Ở đây thì báo chí cần phải dành sự quan tâm đặc biệt cho việc giữ gìn sự trong sáng của tiếng Việt.
Phải thể hiện được qua việc sàng lọc bài viết, rồi lựa chọn đối tượng viết, kiểm duyệt được bài viết từ nội dung đến cách dùng từ, cách đặt câu.
Và ngôn ngữ ở truyền thông của báo chí cùng hướng tới sự trong sáng và giàu đẹp.
Sự bùng nổ của các hoạt động livestream hay sự truyền tin nhanh của mạng xã hội thời gian qua đã tác động tích cực và tiêu cực tới cuộc sống.
Các cơ quan chức năng cần đưa ra khuôn khổ.
Pháp lý với các nền tảng mạng xã hội, livestream hay các ứng dụng trực tuyến, đề phòng rủi ro thông tin xấu.
Vâng thưa quý vị, việc có những chính sách xử lý người làm công việc sáng tạo nội dung tiêu cực trên không gian mạng sẽ góp phần hạn chế rác ngôn ngữ trên mạng xã hội.
Những nội dung này sẽ được làm rõ qua cuộc trao đổi của phóng viên ANTV với luật sư Nguyễn Thanh Hà, Chủ tịch Văn phòng Luật sư SB Lao Hà Nội.
Đầu tiên, xin cảm ơn luật sư Nguyễn Thanh Hà đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng, thưa ông, về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân đã gây xôn xao dư luận mấy ngày hôm nay.
Ông có đưa ra bình luận gì về vấn đề này hay không?
Theo quy định tại cái điều 331 này thì người nào mà lợi dụng cái quyền tự do ngôn luận mà xâm phạm đến lợi ích của các cái tổ chức cá nhân thì có thể bị xử phạt đến cải tạo không giam giữ đến 3 năm. 3 năm.
Và trong trường hợp mà gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự thì có thể là phạt tù từ 2 đến 7 năm.
Nếu mà chúng ta muốn tố cáo hoặc là muốn tố cáo một cái hành vi vi phạm của bất kỳ một cái tổ chức cá nhân nào thì rõ ràng là chúng ta phải cung cấp được cái chứng cứ.
Và cái chứng cứ đấy phải là chứng cứ xác thực, chính xác.
Và đôi khi là các cái cơ quan chức năng cũng muốn là.
Khởi tố một cái người thì cũng phải cung cấp các chứng cứ, thu thập chứng cứ.
Và đôi khi là cần phải tiến hành giám định và có kết luận giám định thì mới tiến hành là khởi tố truy tố của con người.
Thế còn trong trường hợp chỉ nói là tôi dựa vào một cái giấc mơ đấy, nhưng mà không có cái chứng cứ cụ thể, lại tiến hành là phát ngôn và buộc tội hoặc là cung cấp các cái thông tin sai lệch ảnh hưởng đến cái danh dự, cái nhân phẩm của một cái cá nhân, của một cái tổ chức thì rõ ràng đấy là cái hành vi vi phạm pháp luật.
Và cái hành vi là chỉ nói là dựa vào giấc mơ và kích động những cái người xem trực tuyến thì cũng có thể là ảnh hưởng đến cái quyền lợi của những cái người mà bị nêu ở trong những cái livestream.
Thì tôi nghĩ là đấy là cái hành vi mà không nên, bởi vì chúng ta muốn tố cáo một ai đó thì chúng ta rõ ràng phải tuân thủ các cái quy định của pháp luật, trong đó đặc biệt là phải có chứng cứ.
Có thể nói nhiều người coi mạng xã hội là nơi xả stress.
Thể hiện cái tôi cá nhân của mình mà không bị chế tài kiểm duyệt, nên không cần quan tâm đến người khác hay những nguyên tắc đạo đức xã hội, dẫn đến nhiều hành vi phản cảm, lệch chuẩn trên môi trường mạng.
Thậm chí nhiều người muốn nổi tiếng cũng sẽ cố tình phát ngôn gây sốc để câu view. Phải chăng chúng ta đang thiếu những chế tài kiểm duyệt, thưa ông?
Trong cái nghị định 15 về xử phạt vi phạm hành chính trong cái lĩnh vực bưu chính viễn thông hoặc là công nghệ thông tin thì cũng đã có quy định rất rất rõ về các cái hành vi lợi dụng cái mạng xã hội để cung cấp các cái thông tin sai sự thật.
Hoặc là bôi nhọ danh dự nhân phẩm của người khác và có thể là bị xử phạt vi phạm hành chính về những cái hành vi này.
Tuy nhiên thì có nhiều cái nó chúng ta chưa có những quy định nó cụ thể hơn, nó chặt chẽ hơn mà mới chỉ quy định chung chung, và vì thế mà nhiều cái đối tượng có thể lợi dụng những cái kẽ hở này để trục lợi từ những cái hoạt động đó.
Ví dụ như là khoe thân một cách rất là phản cảm ở trên mạng xã hội để lợi dụng đó để bán hàng, hoặc là phát ngôn một cách rất là tục tĩu để câu view.
Và đôi khi lại thu hút được rất nhiều các giới trẻ tham gia.
Vâng, vậy ông có đề xuất hay giải pháp nào để có thể tăng cường hiệu quả, bù đắp những lỗ hổng trong bộ luật xử phạt, làm sạch môi trường mạng hay không?
Biện pháp quan trọng nhất đó là các cái cơ quan chức năng cần phải sát sao trong cái việc là dẹp những cái hành vi lệch chuẩn ở trên mạng xã hội bằng cách là có những cái video hoặc là có những clip mà vi phạm thì ngay lập tức là chúng ta xử phạt.

Xã hội cần phải nghiêm minh, xã hội phải nền nếp, kỷ cương, giáo dục nhà trường phải làm sao dạy được các thế hệ có niềm tin, cảm hứng với những điều tốt đẹp trong cuộc sống.